Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh đã phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân 16 tuổi bị sán giải heo làm ổ trong não gây phù não.
Bệnh nhân tên là A Lý Hùng ở thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum, bị căn bệnh suy giảm miễn dịch bẩm sinh.
Nên tuy 16 tuổi nhưng vóc dáng và cân nặng chỉ như em bé 5 đến 6 tuổi.
Ca phẫu thuật kéo dài 4,5 giờ đồng hồ với sự phối hợp giữa các bác sĩ của Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhân dân 115.
Đã đưa tổ sán giải heo đường kính 5 cm ra khỏi não bệnh nhân.
Được biết bệnh nhân này nhập viện cách đây 3 tháng trong tình trạng suy dinh dưỡng nặng, chỉ cao 1,2 m, nặng 20 kg.
Bị nhức đầu kinh niên cộng với chứng suy giảm miễn dịch bẩm sinh.
Kết quả chẩn đoán hình ảnh phát hiện một khối đường kính 5 cm tồn tại trong não là tổ của nhiều ấu trùng sán dải heo.
Nếu không được phẫu thuật, tính mạng bệnh nhân có thể bị đe dọa.
Vì vậy các bác sĩ đã cố gắng áp dụng nhiều biện pháp giúp bệnh nhân tăng cường thể lực.
Và đến ngày 24 tháng 3 vừa qua, bệnh nhân đã đủ điều kiện để lên bàn mổ.
Bệnh nhân sẽ được tiếp tục truyền các yếu tố miễn dịch định kỳ để điều trị tình trạng suy giảm miễn dịch bẩm sinh.
Với hy vọng sẽ giúp bệnh nhân dần được tăng cường hệ miễn dịch.
Về nguyên nhân bệnh nhân mắc sán giải heo, các bác sĩ cho rằng có thể do dùng nguồn nước không sạch.
Có chứa chất thải của heo nhiễm sán.